Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết trong vòng một tuần, quận 4 đã ghi nhận hơn 500 ca mắc mới.
Quận 4 đang có 10 phường trên tổng số 13 phường là thuộc vùng cam.
Do đó, quận 4 đã triển khai biện pháp khẩn cấp để dịch không lây lan.
Phường 6 là một trong 10 phường trên địa bàn quận 4 được đánh giá nằm ở nguy cơ dịch cấp độ 3.
Với đặc thù là địa bàn có nhiều hộ kinh doanh ăn uống, địa phương đã thành lập các đoàn kiểm tra, nhắc nhở và xử lý trường hợp vi phạm.
Bên cạnh công tác chấn chỉnh các dịch vụ ăn uống trên địa bàn, quận cũng tiến hành giả soát lại các phương án tại các trường học.
Để có thể đảm bảo điều kiện đón các em học sinh trở lại trường dự kiến vào ngày 13 tháng 12 tới đây.
Để đảm bảo sức khỏe cho các em học sinh, trường đã bố trí hai phòng theo dõi sức khỏe.
Với công suất 3 giường, đồng thời trang bị thêm một phòng chờ lấy mẫu để có thể kịp thời làm công tác xét nghiệm.
Khi phát sinh các trường hợp F f một tại trường.
Trong trạng thái thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền, ngành y tế, sự đồng lòng ủng hộ của người dân.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong cộng đồng là điều kiện quan trọng hàng đầu để khống chế dịch bệnh.
Tại Thanh Hóa, theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Thanh Hóa cho biết trong ngày 10 tháng 12 trên địa bàn tỉnh ghi nhận 192 ca mắc covid mười chín.
Với nhiều ca mắc trong cộng đồng và xuất hiện những điểm dịch mới tại khu dân cư, khu công nghiệp.
Trong đó có 165 ca mắc phát sinh trong tỉnh và 27 ca mắc là người Thanh Hóa trở về từ các tỉnh thành phố khác.
Huyện Nông Cống có số ca mắc nhiều nhất với 88 người của 22 xã.
Trong đó có 13 người là công nhân công ty trách nhiệm hiệu hạn giày Kim Việt.
Thành phố Thanh Hóa ghi nhận 14 ca bệnh ở.
Mười xã phường, huyện Yên Định ghi nhận 22 bệnh nhân ở 12 xã.
Điều đáng lưu ý là trong ngày, chùm lây nhiễm tại huyện Hậu Lộc đã phát sinh 22 ca mắc mới.
Nâng số người mắc tại địa phương này lên con số 58 người chỉ trong 3 ngày trở lại đây.
Trước diễn biến nhanh phức tạp của dịch bệnh, huyện Hậu Lộc đã quyết định thực hiện phong tỏa cách ly tạm thời.
Theo cấp độ 4 đối với khu vực có nguy cơ cao.
Trường Cao đẳng Y tế Thanh Hóa đã cử 100 cán bộ, giảng viên và sinh viên về hậu lộc.
Hỗ trợ công tác xét nghiệm sàng lọc và truy vết ca bệnh.
Vâng thưa quý vị, số ca mắc mới trong cộng đồng tại Đà Nẵng đang liên tiếp ở mức cao.
Và có nguy cơ diễn biến ngày càng phức tạp hơn.
Điều đặc biệt là ổ dịch tại khu công nghiệp Hòa Khánh đã qua 8 chu kỳ lây nhiễm và đang lây lan trên diện rộng.
Nguyên nhân chính là do công tác đánh giá tình hình chưa đầy đủ.
Một số doanh nghiệp không có kịch bản phương án ứng phó khi có ca mắc mới.
Do đó ở thời điểm này, Đà Nẵng đang.
Tăng tốc và quyết liệt áp dụng các biện pháp dập dịch, kể cả việc xử lý mạnh với các trường hợp vi phạm.
Quận Liên Chiểu tiếp tục là địa phương có số ca mắc mới cao nhất toàn thành phố.
Tập trung ổ dịch tại khu công nghiệp Hòa Khánh.
Trong vòng 3 ngày qua, số F0 tại công ty Matrix đạt 147 ca.
Kéo theo số lượng lớn F1 F2 ngoài cộng đồng.
Điều này cho thấy thực tế xử lý dịch bùng phát so với phương án phòng dịch.
Mà cơ sở xây dựng là thiếu quyết liệt, gây khó khăn trong công tác truy vết.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Đà Nẵng đã quyết liệt.
Thành lập đoàn kiểm tra, tiến hành kiểm tra và quy trách nhiệm.
Đối với công ty Matrix vì để bùng phát dịch và không có kịch bản ứng phó.
Khi thích ứng an toàn thì tất cả các cơ sở sản xuất phải có phương án cơ mà.
Tại sao đến thời điểm này còn công chí còn báo cáo là không có ai để xử lý các cái ổ dịch?
Tức là trong công ty không có ai mà tất cả lại đổ cho hết cho địa phương là làm sao? Tôi đề nghị kiểm tra kiểm điểm lại cái việc này. Chỉ được hoạt động khi có phương án và có đủ lực lượng, đúng không ạ? Thì mới được hoạt động. Thế tại sao khi bây giờ xảy ra dịch thì
Từ khi thiết lập trạng thái bình thường, đây là thời điểm mà thành phố Đà Nẵng.
Ghi nhận số ca mắc vượt ngưỡng ba con số.
Tâm lý chủ quan đã xuất hiện ngay trong chính các quận huyện phường xã.
Dẫn đến đánh mất cơ hội kiểm soát nguồn lây.
Vì vậy, đây là lúc rất cần sự vào cuộc quyết liệt kiểm soát dịch bệnh.
Công tác kiểm tra, giám sát và xử phạt vi phạm phải được triển khai một cách thực chất.
Và có hiệu quả, nhất là tại điểm nóng như Sơn Trà, Liên Chiểu.
Phường cũng triển khai các tổ công tác để mà thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Các hoạt động trên địa bàn phường, đặc biệt là đối với các hộ kinh doanh buôn bán.
Trên cái cơ sở mà tuyên truyền.
Những trường hợp cố tình vi phạm thì phường sẽ xử lý hành chính.
Công an phường cũng đã tổ chức tuần tra kiểm soát và kiểm tra xử lý cương quyết.
Đối với các cơ sở kinh doanh vi phạm trên địa bàn phường.
Và đề xuất Ủy ban nhân dân quận tiến hành như thế xử phạt nghiêm.
Điển hình như là karaoke Big Bang.
Chúng tôi cũng đã xử lý trong thời gian dịch vừa qua, lợi dụng tình hình dịch như thế.
Mà cơ sở này vẫn tiếp tục hoạt động.
Thì chúng tôi vẫn cương quyết xử lý và đã rút giấy phép.
tính từ ngày mười sáu tháng mười đến nay
Đà Nẵng ghi nhận 2.385 ca mắc Covid 19.
Hiện thành phố đang thiết lập 242 điểm phong tỏa cứng.
Với gần 10 nhân khẩu và giám sát hơn 600 F1 cách ly tại nhà.
Đối với khu vực điểm phong tỏa.
Thành phố cũng yêu cầu các địa phương đánh giá lại.
Và quản lý chặt các vùng phong tỏa, hạn chế người ra vào.
Không có ai có thể sống yên ổn nếu như cộng đồng vẫn chưa an toàn.
Do vậy, người dân cần ý thức và chung tay để tạo lá chắn phòng dịch hiệu quả.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
thưa quý vị vào sáng nay ngày mười một tháng mười hai
Phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và hai đồng phạm chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt.
Các mức án đối với các bị cáo Nguyễn Đức Trung từ 10 năm đến 12 năm tù.
Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ Aptic.
Công ty Attic và Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội đều bị đề nghị từ 6 năm đến 7 năm tù.
Về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Riêng bị cáo Nguyễn Đức Trung tổng hợp với hình phạt 5 năm tù trước đó.
Do Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt bị cáo Trung về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Trung là từ 15 năm cho đến 17 năm tù.
Ngoài án phạt tù, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử áp dụng hình phạt bổ sung.
Cấm hai bị cáo Nguyễn Đức Trung và Võ Tiến Hùng giữ các chức vụ liên quan đến quản lý doanh nghiệp tài chính.
Trong các tổ chức kinh tế nhà nước từ 3 tới 4 năm sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
đối với đối tượng tổ chức kinh tế nhà nước
Nguyễn Thành Nhân, chú tại thị trấn Gò Dầu về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Cụ thể vào lúc 5 giờ 30 phút sáng ngày 10 tháng 12, tại khu vực thuộc khu phố Bình Nguyên 1, phường Gia Bình, thị xã Trảng Bàng.
Công an thị xã Trảng Bàng phối hợp cùng quản lý thị trường thị xã Trảng Bàng phát hiện bắt quả tang.
Ông Nguyễn Thành Nhân đang vận chuyển 2.100 bao thuốc lá hiệu Hero và 700 bao thuốc lá hiệu Jet.
Lực lượng công an tạm giữ tăng vật trên và đưa ông Nhân về trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan điều tra, ông Nguyễn Thành Nhân khai nhận đã tự thiết kế thêm các hộc ở phía dưới gầm xe lôi ba bánh.
Để cất giấu thuốc lá để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Số thuốc lá trên, ông Nhân được một người tên Tâm thuê trở từ cửa khẩu Mộc Bài, huyện Bến Cầu.
Về huyện Củ Chi, tp hcm với tiền công là 700 đồng một chuyến.
Thời gian gần đây, tình trạng hàng hóa xuất xứ nước ngoài không rõ nguồn gốc được ký gửi qua các hệ thống chuyển phát nhanh.
Giao hàng tiết kiệm có chiều hướng gia tăng, nhất là thời điểm gần đến Tết Nguyên đán.
Và mới đây, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã kiểm tra phát hiện số lượng lớn hàng hóa xuất xứ nước ngoài.
Không rõ nguồn gốc được gửi qua hệ thống chuyển phát nhanh.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 10 tháng 12, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp cùng công an huyện An Phú.
Kiểm tra điểm vận chuyển hàng hóa thuộc công ty chuyển phát nhanh GNT tại địa bàn ấp An Thạnh, thị trấn An Phú.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện nhiều thùng bao hàng ký gửi.
Bên trong chứa hơn 4.900 sản phẩm là mỹ phẩm, đồ điện gia dụng, nước hoa, khẩu trang, túi sách.
Có xuất xứ Thái Lan, Trung Quốc và hàng không rõ nguồn gốc.
Trị giá hàng hóa hơn 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Nguyễn Văn Trí là người đại diện không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa nói trên.
Nên tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ tăng vật và bàn giao cho công an huyện An Phú.
tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định